khi gió đông bắc thiếu mạnh cấp năm có lúc cấp sáu khiến cho biển động trở lại
và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và đêm nay, gió đông bắc sẽ mạnh lên cấp 6 và ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh mức cấp 6, đôi lúc còn mạnh đến cấp 7 và giật cấp 9. Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vừa có mưa rào và dông rải rác ở phía nam.
Khi gió đông bắc thì mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động trở lại.